Không chấp hành quy định phòng dịch COVID-19, chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Nguyễn Quốc Thỏa, trú tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, vừa bị công an huyện Yên Phong tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Vào tối ngày 8 tháng 6, Thỏa đi qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 số 1 của Ủy ban nhân dân thị trấn Chờ.
Trên đường tỉnh lộ 286 nhưng không đeo khẩu trang và quá giờ quy định.
Mặc dù tổ công tác đã nhiều lần nhắc nhở, yêu cầu chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Nhưng Thỏa không chấp hành, thậm chí còn lăng mạ, chống đối và tấn công đồng chí Nguyễn Đức Hiền.
Học viên Học viện Cảnh sát được tăng cường cho chốt kiểm soát.
Ngay sau đó, công an huyện Yên Phong đã nhanh chóng khống chế bắt giữ Nguyễn Quốc Thỏa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thỏa là đối tượng đã từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.